Đợt mưa lũ vừa qua tại Đồng Nai đã khiến hàng chục hộ nuôi cá bè trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa bàn hai huyện Định Quán, Tân Phú, tỉnh Đồng Nai bị thiệt hại nặng nề.
Đến ngày 11 tháng 8, ước tính lượng cá bị thiệt hại bởi mưa lũ đã lên đến hơn 5.000 tấn. Bà con nơi đây đã và đang phải cố gắng để gượng dậy sau cơn lũ.
Tấn cá nuôi trên bè của gia đình anh Lý Huy Đông ở xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã mất trắng sau trận lũ.
Ngoài cá thoát ra tự nhiên thì số còn lại trong bè cũng chết nổi trắng bè như thế này.
Anh Đông cho biết, thời điểm nước lũ về quá khủng khiếp, khiến người sống hàng chục năm dựa vào sông nước như anh cũng không kịp trở tay.
Trời ơi, vợ chồng tôi làm gom góp hả mười mấy năm trời được nhiêu cá ở đây rồi giờ cuốn đi hết, còn mang nợ mấy tỷ bạc nữa. Trời ơi, cá đang lứa bán không nên là đang có giỗ chuẩn bị bán mà bây giờ bán đâu có được đâu. Tổng thiệt hại mới khoảng mấy tấn anh, khoảng mấy tấn? Của tôi tính ra nếu như mà cá lớn không là khoảng 200 tấn, còn cá nhỏ là không tính. Cá bị thiệt hại của các hộ dân chủ yếu là diêu hồng, lăng, mè, khoảng 7 tháng tuổi, đang chuẩn bị xuất bán.
Hiện trên hàng chục bè cá của người dân tại huyện Định Quán, Tân Phú chỉ còn leo tèo vài con cá.
Số cá còn lại đã chết trắng hoặc theo dòng lũ cuốn trôi về phía hạ du.
Theo người dân, nguyên nhân khiến cá chết có thể do nước lũ về đột ngột kèm theo nhiều bùn.
Chết bữa ngày trước là chết khoảng 50%, là tới bữa sau nữa là xả thêm nữa, là nước xả thêm nữa là chết là gần như là 100%.
Lũ này về rất là nhanh mà bùn rất là nhiều.
Cố gắng hết sức rồi, người ta cứ cố gắng là đưa hết sức vô bờ hết luôn rồi nhưng mà cũng không cứu được.
Nước chảy quá chảy.
Lúc này, người dân đang vớt số cá chết trong các bè để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Trong khi đó, ngành chức năng tiếp tục thống kê thiệt hại để có chính sách hỗ trợ người dân.